Theo người dân, đoạn đường xảy ra vụ tai nạn đã xuống cấp nghiêm trọng nhiều tháng nay do mật độ xe container, xe tải nặng dày đặc.
Các phương tiện phải chạy chung làn hỗn hợp nên nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông rất cao.